Còn tại Thanh Hóa, sau khi chém chết con dâu, đối tượng Quách Văn Dinh đã lẩn trốn vào rừng.
Và đến ngày 6 tháng 1 thì đối tượng đã đến công an đầu thú.
Theo điều tra ban đầu của Công an tỉnh Thanh Hóa, sáng ngày 5 tháng 1, Quách Văn Dinh.
Chú tại xã Ái Thượng, huyện Bá Thước, có mời gia đình thông gia và gọi con dâu là Bùi Thị Hậu.
Về gia đình làm rỗ 49 ngày cho chồng chị Hậu.
Vì trước đó sau khi chồng chết thì chị Hậu có xin phép nhà chồng về nhà bố mẹ đẻ.
Ở bản Tranh cùng xã Ái Thượng để sinh sống.
Bực tức vì con dâu nghi ngờ mình mang quần áo đi cho người khác, sẵn có dao trong tay.
Ông Dinh đã xông đến chém hai nhát vào chân chị Hậu.
Do bị mất nhiều máu nên nạn nhân Hậu đã tử vong.